Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, cùng với quá trình tăng cường liên tục của không khí lạnh, đêm qua,
Bắc Bộ chuyển sang trạng thái ít mây, toàn vùng diễn ra quá trình phát xạ mạnh.
Vì thế nhiệt độ giảm sâu, hầu hết dưới 15 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh không còn tăng cường xuống nước ta nữa.
Nhưng Bắc Bộ vẫn nằm trọn trong khối không khí lục địa với bản chất khô và lạnh.
Thời tiết vì thế sẽ có nắng từ sớm và duy trì trong suốt cả.
Ngày. Nhiệt độ trưa chiều nay ở các tỉnh vùng núi sẽ ở mức từ 19 cho đến 20 độ.
Vùng đồng bằng nhiệt độ nhỉnh hơn, dao động trong khoảng từ 21 đến 22 độ.
Tình trạng rét buốt không chỉ xảy ra ở các tỉnh miền Bắc mà lan xuống cả các tỉnh thành miền Trung.
Lúc này, mức nhiệt ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh chỉ dao động trong khoảng từ 15 đến 17 độ.
Còn ở khu vực Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, nhiệt độ nhỉnh hơn.
Nhưng cũng không nơi nào vượt quá mức 19 độ.
Trong ngày hôm nay, những cơn mưa ở Trung Bộ sẽ có xu hướng giảm hơn.
Nên nhiệt độ vì thế sẽ tăng nhẹ.
Ở khu vực từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ ở mức từ 20 cho đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ nhỉnh hơn từ 23 cho đến 25 độ.
Phần từ Bình Định đến Bình Thuận ít mưa, lại là khu vực chịu tác động yếu của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ ở đây cao hơn, dao động trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ.
Lưu ý từ khoảng chiều tối và đêm mai sang ngày mùng 7.
Cùng với sự xuất hiện của các nhiễu động từ biển vào.
Mưa sẽ có khả năng quay trở lại các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ. Cục bộ.
Có những điểm mưa vừa đến mưa to nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Xuống đến phía Nam, trong ngày hôm nay, Nam Bộ và cả Tây Nguyên tiếp tục ít mưa.
Ban ngày trời nắng, cường độ nắng không mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Dự báo vào ngày bảy đến ngày tám tháng mười hai, vùng nhiễu động cũng gây mưa trái mùa ở các tỉnh Nam Bộ.
Tuy nhiên tập trung chủ yếu ở các huyện ven biển.
Trên biển, trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ vẫn duy trì gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
giật cấp 7, cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 7.
giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.